Tòa án nhân dân cấp cao tại Hà Nội tiếp tục ngày làm việc thứ ba xét xử phúc thẩm bị cáo Đinh La Thăng và 6 đồng phạm.
Trong vụ án PVN thất thoát 800 tỷ đồng khi góp vốn vào ngân hàng đại dương Ocean Bank.
Tiếp tục phần xét hỏi, bị cáo Ninh Văn Quỳnh xin đính chính lời khai vào ngày 22 tháng 7 năm 2017 tại cơ quan điều tra.
Với nội dung đính chính, chỉ đạo ban kế toán chuyển tiền sau khi có nghị quyết của hội đồng thành viên về góp vốn.
Theo bị cáo Quỳnh, bị cáo không có liên quan gì đến việc quyết định góp vốn của PVN mua 20% cổ phần, tương đương 400 tỷ đồng.
Tại lần góp vốn đầu tiên, chỉ có vai trò gián tiếp trong lần góp vốn thứ hai, thứ ba.
Tại tòa phúc thẩm, bị cáo Quỳnh tái khẳng định có nhận 20 tỷ đồng từ Nguyễn Xuân Sơn và đã chi các khoản như mua căn hộ.
Đầu tư chứng khoán, sắm ô tô, cho con đi du học, chi để cán bộ cấp dưới đi du lịch.
Tuy nhiên, bị cáo Nguyễn Xuân Sơn, nguyên Phó Tổng Giám đốc PVN khẳng định, khoản tiền ông ta đã đưa cho bị cáo Ninh Văn Quỳnh là tiền để chăm sóc khách hàng.
Và đề nghị bị cáo Quỳnh hoàn trả số tiền đã nhận là 180 tỷ đồng.
Tại phiên làm việc chiều nay, bị cáo Đinh La Thăng đã nhiều lần từ chối trả lời câu hỏi của chủ tọa và nói mình không nhớ một số mốc thời điểm quan trọng.
tại phiên làm việc chiều nay bị cáo đinh la thăng đã nhiều lần từ chối trả lời câu hỏi của chủ tọa và nói mình không nhớ một số mốc thời điểm quan trọng